Thưa quý vị, vào ngày 20 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp đã tống đạt quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam Trần Văn Hai.
Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Đồng Tháp và Nguyễn Thị Lệ Ngọc, Phó trưởng khoa xét nghiệm chẩn đoán hình ảnh thăm dò chức năng về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo thông báo kết luận thanh tra tỉnh Đồng Tháp về việc mua sắm trang thiết bị vật tư y tế sinh phẩm.
Cho thấy có 30 gói thầu về hồ sơ trình tự thủ tục cơ bản, các chủ đầu tư tuân thủ quy định về mua sắm.
Tuy nhiên vẫn còn một số hạn chế được ghi nhận là một vài chủ đầu tư ứng hàng trước khi ký hợp đồng.
Việc theo dõi nhập xuất kho chưa hợp lý.
Trong đó các đơn vị trên địa bàn tỉnh Đồng Tháp đã mua 60 gói thầu với giá trị hợp đồng là hơn 233 tỷ đồng với công ty cổ phần công nghệ Việt Á.
Giá trị thực tế mua sắm là hơn 197 tỷ đồng, đã thanh toán hơn 156 tỷ đồng.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp đã khởi tố vụ án hình sự vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại CDC Đồng Tháp và các đơn vị cơ sở y tế khác trên địa bàn.